Sân bay ở vùng Kursk của Nga đã tiếp tục bị máy bay không người lái UAV tấn công, khiến một bồn chứa dầu bốc cháy.
Và theo hãng tin Reuters của Anh, vụ tấn công trên diễn ra một ngày sau khi Nga cáo buộc Ukraine sử dụng UAV tấn công hai sân bay quân sự nằm sâu trong lãnh thổ nước này.
Ông Roman Starovoit, thống đốc vùng Kursk, giáp biên giới Ukraine cho biết vụ tấn công không gây thương vong và đám cháy đã được kiểm soát.
Theo thống đốc Starovoit, cuộc tấn công bằng máy bay không người lái đã khiến cho bồn chứa dầu bốc cháy ở khu vực sân bay Kursk.
Đám cháy đang được khoanh vùng, tất cả các cơ quan khẩn cấp đều có mặt tại hiện trường.
Trước đó vào ngày 5 tháng 12, Bộ Quốc phòng Nga cho biết các máy bay không người lái của Ukraine đã tấn công hai căn cứ không quân ở Tây Bắc nước Nga.
Khiến ba binh sĩ thiệt mạng, bốn người bị thương và hai chiếc máy bay bị hư hại.
Ukraine đã không nhận trách nhiệm về hai vụ tấn công trên.
Tuy nhiên, nếu thông tin được xác thực, đây có thể là vụ tấn công sâu nhất vào bên trong lãnh thổ Nga kể từ khi Moscow triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào ngày 24 tháng 2.